Cảnh sát 113 Công an tỉnh Nam Định, Công an tỉnh Bình Định vừa kịp thời ngăn chặn hai nhóm côn đồ truy sát trong đêm.
Vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 8 năm 2016, nhận tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh Bình Định đã xuất quân kịp thời ngăn chặn hai nhóm thanh niên.
Đang dùng hung khí thanh toán nhau tại phường Quang Trung, thành phố Quy Nhơn.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phối hợp với công an địa phương bắt giữ hai đối tượng là Đặng Thành Tín và Nguyễn Xuân Lễ.
Cùng chú phường Lê Lợi, thành phố Quy Nhơn, đồng thời thu giữ nhiều dao mác dựa.
Các đối tượng đã được chuyển cho công an Quy Nhơn để tiếp tục điều tra.